Những ngày qua, chính quyền phường xã tại tp hcm đang gấp rút lập danh sách, tổ chức xét duyệt người dân thuộc diện thụ hưởng gói hỗ trợ COVID-19 đợt 3.
Để gửi về cấp quận thẩm định, phê duyệt kinh phí.
Trước thông tin này, có nhiều luồng ý kiến đưa ra về việc có nên công khai tên người được hỗ trợ COVID-19 hay không.
Lãnh đạo thành phố đã có những phản hồi về vấn đề này.
Bên cạnh các luồng ý kiến ủng hộ việc công khai danh tính người nhận hỗ trợ để minh bạch.
Thì cũng có không ít người băn khoăn về vấn đề này, vì đây là thông tin cá nhân, là chuyện tế nhị.
Giải đáp những thông tin trên, lãnh đạo Linh Trung, thành phố Thủ Đức cho biết khi thống nhất danh sách.
Phường sẽ niêm yết công khai bằng cách dán tại bảng thông tin của khu phố, của trụ sở phường.
Công khai tại trang thông tin điện tử của thành phố Thủ Đức.
Đồng thời, phường cũng sẽ có mã QR để người dân quét mã, kiểm tra, phản hồi danh sách.
Theo ông Lê Minh Truyền, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 7, quận Tân Bình.
Khi lập danh sách, địa phương cũng chỉ đạo danh sách ở các bảng thông tin của từng khu phố.
Hoặc một số nơi thì đăng trang nhóm mạng xã hội.
Tuy nhiên, việc này cũng còn bất cập.
Dự kiến tại địa phương sẽ chi hỗ trợ từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10.
Hình thức chi bằng tiền mặt do cán bộ tại phường đến từng nhà trao trực tiếp.
Ông Truyền cho hay, việc triển khai lần này, chính quyền thành phố sẽ áp dụng công nghệ.
Có app ứng dụng để theo dõi việc phát hỗ trợ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.